Cũng liên quan đến tình hình dịch bệnh, Ủy ban Nhân dân thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai đã phải họp khẩn với các ban ngành.
Về trường hợp F1 có nguy cơ cao trong khu công nghiệp Amata ở phường Long Bình.
Ca F1 có nguy cơ nhiễm Covid-19 cao là một phụ nữ đang làm việc tại công ty Tombow.
Lô 514 đường 13 khu công nghiệp Amata, thành phố Biên Hòa, Đồng Nai.
Chị này có chồng ngụ cùng nhà ở thành phố Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh.
Ngày 7 tháng 6, anh này là F2 và có kết quả dương tính với Covid 19.
Lịch trình của nữ công nhân được xác định vào ngày 3 tháng 6.
Chị xuống nhà ở khu phố Tân Cang, phường Phước Tân, thành phố Biên Hòa, Đồng Nai.
Ngày 4 tháng 6, làm việc tại công ty đến tối về nhà tại thành phố Thủ Đức và làm việc tại nhà đến nay.
Trong quá trình làm việc tại công ty, chị này tiếp xúc với tất cả các dây chuyền làm việc.
Sau khi truy vết nguồn lây nhiễm, nữ công nhân đã được lấy mẫu và đang chờ kết quả.
Lực lượng chức năng đã xác định hơn 850 công nhân tiếp xúc.
Đồng thời điều tra truy vết được 27 trường hợp F2 đã lấy mẫu.
Hiện đang được cách ly tại công ty và đã có kết quả âm tính lần một với sars cov hai.
Trung tâm Y tế tp Biên Hòa đã thực hiện phun hóa chất khử trùng toàn bộ công ty.
Với tổng diện tích khoảng 11.000 m hai.
Biên Hòa đã thông báo đến trạm y tế nơi các trường hợp F2 sinh sống.
Để khai báo y tế và hướng dẫn cách ly tại nhà.